Đến thời điểm hiện tại, các sàn thương mại điện tử phối hợp với các đơn vị chức năng đã xử lý hơn 16.000 gian hàng.
Và gần 33.000 sản phẩm vi phạm lợi dụng dịch bệnh COVID-19 để tăng giá, gây bất ổn thị trường.
Từ ngày 23 đến ngày 30 tháng 3, sàn thương mại điện tử có số sản phẩm vi phạm nhiều nhất là shopee vn.
Với khoảng 1.650 gian hàng và gần 1.900 sản phẩm khẩu trang, khẩu trang y tế, gel rửa tay khô vi phạm.
Sansendo.vn cũng xử lý khoảng 350 gian hàng và trên 500 sản phẩm cố tình tăng giá trục lợi mặt hàng dung dịch gel rửa tay khô.
Ở một số sàn thương mại điện tử khác, cơ quan chức năng đã xử lý gần 200 gian hàng.
Với gần 480 sản phẩm khẩu trang, khẩu trang y tế và dung dịch gel rửa tay khô.
Hiện các sàn thương mại điện tử sendo vn, shopee vn, chợtot com, lazada vn, tiki vn.
Đang tích cực phối hợp với Cục Thương mại Điện tử thường xuyên giả soát và thông báo tới người bán về việc không lợi dụng dịch bệnh để tăng giá.
Các sản phẩm hàng hóa phục vụ phòng dịch gây mất ổn định thị trường.